Ở Việt Nam, sản xuất nông nghiệp nói chung và chăn nuôi gia cầm nói riêng, đa phần là sản xuất nhỏ lẻ manh mún tại các hộ gia đình.
Điều này một phần đã gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường tại khu vực nông thôn.
Từ thực tế đó, nhiều địa phương trên cả nước đã triển khai mô hình nuôi gà, sử dụng đệm lót sinh học để tạo ra sản phẩm sạch, giảm thiểu dịch bệnh và bảo vệ môi trường.
Gà là một trong những vật nuôi truyền thống tại hầu khắp các vùng nông thôn nước ta.
Tuy nhiên, đa số nông dân chỉ nuôi gà theo mô hình nông hộ gần nhà dân gây ô nhiễm môi trường sống.
Từ thực tế đó, tại tỉnh Tây Ninh, Trung tâm Khuyến nông tỉnh đã triển khai dự án chăn nuôi gà ta theo hướng VietGAP.
Dự án được triển khai từ năm 2006 với điểm nhấn là hướng dẫn và hỗ trợ các hộ chăn nuôi gà sử dụng đệm lót sinh học trong chăn nuôi.
Nhằm tạo ra sản phẩm da cầm sạch, giảm thiểu dịch bệnh và bảo vệ môi trường.
Dự án chăn nuôi gà ta theo hướng VietGAP năm
Do trung tâm khuyến nông triển khai thì mình triển khai với quy mô là 5.000 con trên 10 hộ.
Và triển khai cho hai huyện trên địa bàn tỉnh Tây Ninh, đó là huyện Châu Thành và huyện Dương Minh Châu.
Trong năm nay thì cái dự án triển khai rất là suôn sẻ.
Bước đầu chúng tôi nhận thấy là cái tình hình mà bà con phấn khởi với dự án do cái hiệu quả mang lại.
Sau đó chúng tôi sẽ tiếp tục đầu tư cho tất cả các huyện còn lại ở trên địa bàn tỉnh.
Việc áp dụng đệm lót.
Sinh học không những giúp người chăn nuôi hạn chế được dịch bệnh cho gà.
Giảm ô nhiễm môi trường mà còn tiết kiệm được chi phí dọn chuồng trại. Trước kia nuôi thì cứ phải hàng tuần cứ phải.
Thu dọn chuồng trại này kia, còn sau này thì bên khuyến nông có khuyến khích mình xài về cái men sinh học á, thì cái phần đó thế là mình không phải làm tới, là mình chỉ có giải men này kia thôi là xong, là không có phải thu dọn phân do này kia. Đó. Mà thấy mùi cũng không có mùi luôn, mà thấy gà thì khỏe mạnh hết, không có bị sao hết. Thực tế đã cho thấy mô hình chăn nuôi gà trên nền chuồng đệm lót sinh học.
Là mô hình phù hợp với phát triển chăn nuôi theo hướng nông nghiệp sạch và phát triển bền vững.
Việc ứng dụng công nghệ đệm lót sinh học trong chăn nuôi gà đã góp phần đáng kể hạn chế ô nhiễm môi trường.
Bảo đảm an toàn dịch bệnh và nâng cao chất lượng sản phẩm gia cầm.